Tổng thống Volodymyr Zelensky đã giới thiệu hai dự thảo luật lên Quốc hội Ukraine về việc gia hạn thiết quân luật và lệnh tổng động viên.
Hai dự luật có liên quan đã được đăng ký lần lượt theo số 7664 và 7665. Tuy nhiên, nội dung của dự thảo luật và các tài liệu kèm theo vẫn chưa được công bố rộng rãi.
Trước đó vào ngày 22 tháng 5, theo đề nghị của Tổng thống Zelensky, Quốc hội Ukraine đã ra lệnh thiết quân luật và tổng động viên trong thời gian 90 ngày cho đến ngày 23 tháng 8 năm 2022. Two separate drafts on extending the martial law and general mobilization have been submitted to the parliament for consideration. The following
Theo sắc lệnh của ông Zelensky, lệnh tổng động viên nhằm đảm bảo khả năng phòng thủ của Ukraine và duy trì trạng thái sẵn sàng chiến đấu của các lực lượng vũ trang được thực hiện tại 25 vùng và thành phố.
Trong đó có hai vùng lãnh thổ đòi độc lập là Donetsk và Lugansk ở Donbass đã được Nga công nhận độc lập.
Cũng theo sắc lệnh vào thời điểm đó.
Tất cả những công dân nam từ 18 tới 60 tuổi bị cấm rời khỏi Ukraine.
Lệnh cấm này được áp dụng sau khi Ukraine ban bố thiết quân luật.